Trong thời gian sớm nhất. Tuy nhiên, cho đến thời điểm này, gói thầu thi công hầm và ga ngầm vẫn chưa được hoạt động trở lại.